Chị bàng hoàng phát hiện bà Ký đã tử vong. Chiếc két sắt của gia đình bị cậy tung, toàn bộ tài sản trong két bị mất.
Chị Hằng vội vàng hô hoán hàng xóm và báo sự việc tới cơ quan công an.
Thông tin về cái chết của bà Nguyễn Thị Ký được báo lên chính quyền địa phương và công an huyện Phổ Yên.
Nhận được tin báo, công an huyện Phổ Yên đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Tiến hành bao vây hiện trường, đồng thời báo cáo lên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Để cùng phối hợp triển khai.
Vốn là người hiền lành, bà Ký không có mâu thuẫn với ai, cũng chẳng nợ nần tiền bạc.
Không biết vì sao bà lại bị giết hại một cách dã man như vậy.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Giám đốc Công an tỉnh, cơ quan cảnh sát điều tra đã triển khai lực lượng.
Gồm các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm hình sự công an tỉnh Thái Nguyên.
Phối hợp với các ngành chức năng và chính quyền địa phương khẩn trương khám nghiệm tử thi.
Khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu chứng cứ.
Theo thông tin khám nghiệm hiện trường ban đầu của cơ quan chức năng cho thấy.
Bà Ký chết trong tình trạng nằm nghiêng ngay tại phòng khách tầng 1 của ngôi nhà.
Ngay gần đó, chiếc két sắt bị cậy tung cửa. Cơ quan điều tra đã thu được một xà beng và một chày gỗ.
Đằng sau ngôi nhà, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm hình sự, công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã thu được vài dấu vết hung thủ để lại.
Kiểm tra tài sản thì phát hiện toàn bộ tài sản trong kết sắt gồm 110 triệu đồng.
Cùng hai cây vàng và một số dây chuyền vàng tây đã bị mất.
Qua công tác khám nghiệm tử thi cho thấy bà Ký bị đối tượng dùng vật cứng đập vào gáy.
Sau khi công tác khám nghiệm hiện trường hoàn tất, cơ quan điều tra khẳng định đây là vụ án giết người.
Cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của đối tượng thể hiện tính hung hãn cao độ, quyết tâm tước đoạt mạng sống của nạn nhân đến cùng.
Khi nhận được thông tin vụ án, xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng dùng thủ đoạn truy sát nạn nhân đến cùng.
Địa bàn gây án nằm ngay khu đông dân cư, sát đường quốc lộ, nên đối tượng gây án có thể là người địa phương nhưng cũng có thể là người nơi khác.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra đã huy động tối đa lực lượng, rà soát các đối tượng nổi cộm trên địa bàn.
Mặt khác, các trinh sát có kinh nghiệm đã đi các tỉnh ngoài xác minh, tiến hành khám nghiệm tử thi, điều tra hiện trường, dựng chân dung của đối tượng.
Đại tá Dương Xuân Quý, trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Và Trung tá Nguyễn Phương Nam, Phó trưởng phòng, đã nhanh chóng huy động lực lượng triển khai các phương án truy tìm manh mối và hung thủ.
Tất cả các trinh sát vào trong cuộc rà soát ở Thái Nguyên và.
Cơ quan điều tra thành lập nhiều tổ công tác, hướng đến nhiều mũi điều tra, bắt đầu là tìm hiểu xung quanh những mối quan hệ của nạn nhân và gia đình cho thấy bà Ký là người hiền lành, không có mâu thuẫn với bà con hàng xóm.
Con trai bà là anh Cường, là giám đốc công ty tư nhân, chuyên về đồ cơ khí. Vợ chồng anh Cường cũng không có mâu thuẫn hay xích mích với ai.
Cuộc sống gia đình tương đối đầy đủ như vậy, phải chăng là hung thủ đột nhập chỉ nhằm để cướp tài sản của gia đình?
Các hướng điều tra tập trung vào đối tượng giết người nhằm cướp tài sản. Tại sao hung thủ lại biết chọn đúng thời điểm cả nhà đi vắng, chỉ còn bà Ký ở nhà để ra tay?
Phải chăng hung thủ là người quen hay nắm rất rõ quy luật sinh hoạt của gia đình anh Cường?
Ngôi nhà 3 tầng của gia đình nạn nhân nằm ngay sát quốc lộ 3.
Mật độ dân cư rất đông đúc. Hơn nữa, được trang bị hệ thống cửa sắt hàng rào sắt kiên cố.
Phía sau nhà được xây bức tường cao. Để đột nhập được vào bên trong ngôi nhà là vô cùng khó khăn.
Trên cơ sở hiện trường và những thông tin thu thập ban đầu, các điều tra viên nhận định đối tượng phải là người thông thuộc địa bàn nơi nạn nhân sinh sống và các địa bàn lân cận.
Vì vậy những đối tượng có tiền án tiền sự, thanh niên chơi bời lêu lỏng trên địa bàn và các vùng lân cận đều được cơ quan điều tra rà soát kỹ lưỡng ngay từ ban đầu.
Sau khi nhận được điện thoại của người nhà, Quỳnh đã chủ động lên gặp cơ quan công an và bình tĩnh trình bày rất hợp lý về việc sử dụng thời gian vào thời điểm xảy ra vụ án mạng, như đi ra khỏi nhà lúc mấy giờ, gặp ai, làm gì, để làm bằng chứng ngoại phạm.
Qua lời khai ban đầu cho thấy không có gì đặc biệt, cơ quan điều tra đã cho Quỳnh về. Cuộc họp khẩn cấp nhằm điều
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của quỳnh nhé
Mở rộng điều tra hoạt động, mối quan hệ của đối tượng này, mặt khác đi xác minh các bằng chứng ngoại phạm mà Quỳnh đã từng khai trước đó với cơ quan công an.
Sao mình bị bắt? Bởi lần trước lên làm việc với cơ quan điều tra, Quỳnh đã khai rất rõ ràng, chi tiết những bằng chứng ngoại phạm của mình và đã được ra về. Không lẽ gì bị bắt lại?
Đối diện với cán bộ điều tra, Quỳnh lì lợm, nhất định không nhận tội.
Đối tượng tỏ thái độ bất hợp tác. Tuy nhiên, trước thái độ cứng rắn và những kinh nghiệm đối với những tội phạm cứng đầu trước những bằng chứng không thể chối cãi.
Về những cái gọi là bằng chứng ngoại phạm của y đã bị lật tẩy.

Tháng 6 năm 2013, Nguyễn Trọng Quỳnh ngủ dậy đang ngồi hút thuốc lào ở hiên nhà thì bị mẹ là bà Thúy mắng vì tội cờ bạc nợ nần, để chủ nợ gọi điện đến nhà đòi tiền.
Do xe máy bị cắm ở hiệu cầm đồ, nợ nần đến ngày mà không biết lấy đâu ra tiền để trả, Quỳnh đã nảy sinh ý đồ trộm cắp tài sản.
Con xóm chỉ có nhà anh Cường là khá giả. Hơn nữa, giờ này anh Cường đã.

Vợ con anh đã đi du lịch mấy ngày nay, chỉ còn bà Nguyễn Thị Ký, mẹ anh Cường ở nhà.
Quỳnh đã lập tức lên kế hoạch đột nhập nhà anh Cường để trộm cắp tài sản.
Quỳnh cẩn thận bịt khẩu trang kín mặt, đội mũ lưỡi chai sùm sụp.
Quỳnh ra đường quốc lộ 3, rẽ vào đường xã Hiệp Đồng.
Khi đến tường rào bằng sắt phía sau nhà anh Cường, quan sát không thấy có người qua lại.
Thấy cửa nhà sau hé mở, Quỳnh lách người vào trong nhà.
Quỳnh lẻn qua cửa lên tầng 2 và tầng 3, lục soát lấy một chiếc điện thoại di động Nokia 120.
Sau đó Quỳnh quay xuống tầng 1, phát hiện chiếc két sắt ở phía gầm cầu thang, phía sau tủ của phòng khách.
Quỳnh liền dùng dao dựa cậy kết sắt nhưng không được.
Hắn quay xuống bếp lấy một cái chày gỗ, dùng chày đóng vào dao, tiếp tục cậy cửa két sắt.

Lúc này, nghe tiếng động, bà Ký đi về phía gầm cầu thang.
Sau khi cướp được tài sản, Quỳnh đi xe taxi đến hiệu cầm đồ để chuộc xe máy hết 8 triệu đồng.
Sau đó hắn đến nhà bạn, rủ bạn đi mua quần áo rồi đi ăn chơi nhưng không có chuyện gì xảy ra.
Khoảng 22 giờ cùng ngày, Quỳnh thuê một phòng trọ để cất giấu tiền và số vàng cướp được cùng với phương tiện, công cụ gây án, rồi khóa cửa tủ đi về nhà ngủ.
Là đối tượng mồ côi cha, là con trai duy nhất.
Trong gia đình có 6 chị em.
Đáng lẽ ra, Quỳnh phải là chỗ dựa cho mẹ và các chị em của mình khi cuộc sống khó khăn vất vả.
Nhưng hắn đã bất chấp tất cả để lao vào những cuộc chơi vô bổ với máu đỏ đen.
Đến nỗi người vợ của Quỳnh cũng không chịu nổi, phải ôm con về nhà mẹ.
Quỳnh bất chấp tình làng nghĩa xóm, sẵn sàng biến mình thành kẻ sát nhân chỉ để phục vụ thói ăn chơi của mình.
Với tội ác mà Quỳnh đã gây ra, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã đề nghị hội đồng xét xử.
Mức hình phạt tử hình đối với bị cáo Nguyễn Trọng Quỳnh.
Không biết giờ đây khi ngồi trong nhà giam chờ ngày đền tội, Nguyễn Trọng Quỳnh có suy nghĩ về những việc mình đã làm.
Nỗi đau đã gây ra cho gia đình nạn nhân cũng là hàng xóm và nỗi đau đớn tủi nhục hắn đã gây ra cho chính người thân của mình.

Có móng tay nhọn, với ý chí, quyết tâm và sự phán đoán chính xác của công an tỉnh Đắk Lắk, chỉ trong một thời gian ngắn.
Hành tung, lai lịch của băng trộm liên tỉnh này đã bị vạch trần.
Khi vừa quay trở lại địa bàn Đắk Lắk để thực hiện hành vi đột nhập trộm cắp, băng trộm liều lĩnh này ngay lập tức bị bắt giữ.
Xin mời quý vị đồng hành cùng hành trình phá án tuần này.

Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản tại các cửa hàng mua bán điện thoại di động. Các đối tượng thường lợi dụng chủ cửa hàng đi vắng để cậy cửa, đột nhập vào trong nhà, phá tủ, phá két sắt, trộm cắp tài sản.
Phần lớn tài sản là những vật dễ cầm nắm và dễ đem đi như các thiết bị điện tử, điện thoại di động.
Trước diễn biến phức tạp của loại tội phạm này, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk giao nhiệm vụ cho Phòng Cảnh sát Hình sự làm chủ công phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an địa phương, quyết tâm triệt phá các băng nhóm trộm cắp này.
Nhiệm vụ vừa được triển khai thì vào ngày 11 tháng 10 năm 2019, tiếp tục một vụ trộm cắp tài sản xảy ra tại xã Drey Bờ Hăng, huyện Cư Kuin.
Đắk Lắk. Nạn nhân là vợ chồng bà Lê Thị Mộng Lành. Đây là một cửa hàng kinh doanh mua bán, trao đổi điện thoại và các thiết bị lớn trên.

Được giao nhiệm vụ phối hợp với công an huyện Cư Kuin khám nghiệm, thu thập dấu vết vụ án. Theo lời khai của nạn nhân, lợi dụng lúc chủ cửa hàng đóng cửa, kẻ gian đã đột nhập cậy tủ, lấy trộm 40 điện thoại di động mới.
10 điện thoại di động đã qua sử dụng, 4 máy tính bảng cùng một số đồ vật tài liệu có giá trị khác. Qua quá trình khám nghiệm thì thể hiện là phương thức thủ đoạn hoạt động cũng như đối tượng, các đối tượng thực hiện rồi các cái tài sản chiếm đoạt cũng thể hiện là rất là tinh vi và khả năng do một nhóm.
Đối tượng hoạt động chuyên nghiệp gây ra các vụ án này. Tuy nhiên, đây là một băng nhóm có kinh nghiệm, bởi ngay sau khi đột nhập vào nhà dân, bọn chúng đã đeo găng tay, bịt khẩu trang kín, cắt nguồn điện để vô hiệu hóa các thiết bị an ninh. Trinh sát đã tiến hành là.

Đối tượng là gỡ cả cái ổ cứng của camera mang đi để tránh cái sự mà phát hiện của cái cơ quan công an.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã cử nhiều đợt trinh sát xuống các địa bàn trọng điểm phức tạp để truy tìm tung tích của những kẻ gây án.
Trên những diễn biến phức tạp của vụ việc, Công an tỉnh Đắk Lắk quyết định thành lập ban chuyên án mang bí số 1019T để tập trung lực lượng, biện pháp nghiệp vụ đấu tranh triệt phá băng nhóm tội phạm này.
Thế nhưng trong khi các đơn vị công an đang ráo riết điều tra vụ án này, thì trên địa bàn lại tiếp tục xảy ra các vụ trộm khác với những thiệt hại về vật chất không kém so với vụ trước với thủ đoạn tương tự.